Thưa quý vị, trong hai ngày 19 và 20 tháng 9 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 32.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý.
Thực hiện các dự án gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Các công ty trong hệ sinh thái AIC và công ty cổ phần tập đoàn FLC thực hiện.
Nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại.
Lãng phí lớn tiền, tài sản của nhà nước, gây dư luận xấu trong xã hội.
Ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên buộc thuộc về Ban cán sự Đảng.
ủy ban nhân dân tỉnh quảng ninh các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các ông Nguyễn Văn Đọc, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Đức Long, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các ông Đỗ Thông, Đặng Huy Hậu, Nguyễn Văn Thành.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đỗ Văn Lực, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Vũ Xuân Diện, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Vũ Văn Diện, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vũ Thị Thu Thủy, nguyên tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các ông Trần Văn Hùng, Trần Đức Lâm, Nguyễn Văn Minh.
Nguyên tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Nguyễn Ngọc Thu, nguyên tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Nguyễn Mạnh Cường, nguyên tỉnh ủy viên, giám đốc Sở Xây dựng.
Hoàng Quang Hải, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyễn Mạnh Tuấn, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Xây dựng.
Cao Ngọc Tuấn, tỉnh ủy viên, Cục trưởng Cục Thuế.
Nguyễn Mạnh Cường, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả.
Nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến những vi phạm trên còn có trách nhiệm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
cảnh cáo ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh quảng ninh các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một
Và các ông Đỗ Thông, Nguyễn Văn Thành, Đỗ Văn Lực, Nguyễn Văn Minh.
Trần Đức Lâm, Nguyễn Mạnh Cường, nguyên tỉnh ủy viên, giám đốc Sở Xây dựng.
Nguyễn Mạnh Cường, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả.
Nguyên Giám đốc Ban Quản lý Dự án các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Quảng Ninh.
Khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh nhiệm kỳ 2016-2021 và các ông.
Vũ Văn Diện, Hoàng Quang Hải, Cao Ngọc Tuấn, Nguyễn Mạnh Tuấn, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2015 2020. Các ông Nguyễn Văn Đọc, Nguyễn Đức Long, Đặng Huy Hậu.
Vũ Xuân Diện, Nguyễn Ngọc Thu, Trần Văn Hùng và bà Vũ Thị Thu Thủy.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh ban hành quyết định thi hành.
Kỷ luật 14 tổ chức đảng và 10 đảng viên có liên quan theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, kiểm tra việc kê khai tài sản.
Thu nhập đối với các cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý tại các tỉnh Ninh Thuận, Hậu Giang.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm là cơ bản các tổ chức Đảng.
Đảng viên được kiểm tra còn một số vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong quản lý.
Sử dụng tài chính, tài sản của Đảng và kê khai tài sản thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được kiểm tra, kiểm điểm.
Nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Phát huy ưu điểm, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng.
Ủy ban kiểm tra các cấp thực hiện kiểm tra giám sát trọng tâm là kiểm tra các biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, thực hiện quy định về những điều đảng viên không được làm.
Trách nhiệm nêu gương, công tác cán bộ, quản lý sử dụng đất đai, tài nguyên khoáng sản.
Mua sắm trang thiết bị, thực hiện các dự án đầu tư và những vấn đề nổi cộm, bức xúc trong xã hội.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo một tổ chức Đảng.
Và hai đảng viên, giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng 4 trường hợp và xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 9, Bộ Công an thông tin Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật xảy ra tại công ty cổ phần thương mại tư vấn đầu tư xây dựng Bách Khoa Việt.
Gọi tắt là công ty Bách Khoa Việt và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Bộ Công Thương.
Công ty Bách Khoa Việt và các đơn vị liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Lộc An, chuyên viên vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Trần Trác Việt Đức, giám đốc công ty Bách Khoa Việt, Đỗ Thị Tuyết Nga, kế toán trưởng công ty Bách Khoa Việt.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tuyên phạt án tử hình.
Đối với bị cáo Lý Hồng Công, sinh năm 1982, trú tại xã Vĩnh Hòa, Hưng Bắc, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2022, Công ngồi uống rượu cùng với Nguyễn Văn Út, Ong và Ong Văn Đen.
Và Mai Hoàng Anh tại nhà của ông Út ở ấp 3 xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao.
Trong quá trình uống rượu, giữa Đen và Út xảy ra mâu thuẫn dẫn tới cãi vã và mang dao ra thách thức đánh nhau.
Tức giận vì Đen và Út không nhậu lại cãi nhau.
Nên Công đã hai tay cầm hai cây dao chém liên tiếp vào đầu và người của Út và Đen.
Hoảng sợ, cả Út và Đen đã bỏ chạy nhưng vẫn bị Công đuổi chém tử vong tại chỗ.
Sau đó Công đi vào trong nhà thấy Hoàng Anh đang ngủ nên tiếp tục dùng dao chém nhiều nhát.
Làm Hoàng Anh bị thương tật 48.
Sau khi gây án thì Công đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Quá trình gây án, các đối tượng luôn mang theo hung khí để chống trả lại lực lượng chức năng.
Và bị người dân khi bị phát hiện.
Cụ thể, từ tháng 7 năm 2023 đến trước khi bị bắt giữ.
Trần Văn Mười, đối tượng đã có 5 tiền án và Nguyễn Quốc Dũng, đối tượng đã có 4 tiền án.
Cùng chú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, Nghệ An, đã sử dụng xe mô tô di chuyển.
Trên các tuyến đường trong ngoài địa bàn hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Để tìm cách đột nhập lấy trộm tài sản.
Sau đó liên hệ để đưa các tài sản trộm cắp được vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Quá trình phạm tội, các đối tượng luôn đeo găng tay, khẩu trang, mặc áo chống nắng.
Đội mũ trùm kín mặt và luôn mang theo hung khí như dao kiếm để sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp bắt giữ hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Thu giữ 5 điện thoại di động, hai máy tính xách tay, hai xe mô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Đồng thời làm rõ từ đầu tháng 7 cho đến đầu tháng 9 năm hai nghìn.
Các đối tượng đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Chiếm đoạt nhiều tài sản có tổng trị giá trị là hàng trăm triệu đồng.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tiền và tài sản trị giá hơn 200 triệu đồng.
Vũ Đình Thành trú tại huyện Bình Giang của tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên khởi tố để điều tra.
Thành khai nhận do nghiện ma túy lại không có công ăn việc làm ổn định.
Nên thường đi lang thang tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Ngày 29 tháng 8, lợi dụng một người dân ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên đi vắng.
Đối tượng đã phá khóa cửa đột nhập trộm cắp số tiền hơn 193 triệu đồng.
Và một đôi bông tai bằng vàng.
Hiện cơ quan điều tra đã thu giữ toàn bộ tài sản trộm cắp nói trên.
Được biết Thành từng có 5 tiền án cùng về tội danh này.
Thưa quý vị, chỉ vì để lộ mật khẩu điện thoại.
Hai người dân ở tỉnh Hà Nam đã bị chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Công an thành phố Phủ Lý phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Vừa điều tra làm rõ hai vụ sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 9 nhận được đơn trình báo của một người phụ nữ về việc tài khoản ngân hàng trên điện thoại.
Bị mất số tiền 27 triệu đồng.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra, công an thành phố Phủ Lý đã làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoài Nam.
Đối tượng Nam khai nhận quá trình làm thuê tại quán cắt tóc của người phụ nữ trên.
Nam biết được mật khẩu điện thoại của chị nên đã lợi dụng.
Lúc nạn nhân không để ý, Nam mở điện thoại tìm được mật khẩu tài khoản app ngân hàng.
Nam đã chuyển 27 triệu đồng từ tài khoản của chị sang tài khoản người quen của Nam.
Cùng với thủ đoạn trên, ngày 8 tháng 8, đối tượng Lê Trung Hiếu sinh năm 2001, chú tỉnh Nghệ An.
Đã chiếm đoạt 35 triệu đồng của người phụ nữ quê Thanh Hóa, hiện cùng là lao động tự do tại thành phố Phủ Lý.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang tạm giữ các đối tượng Nam và Hiếu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tập trung tiến hành tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật đối với loại hình nhà ở.
Nhiều căn hộ thường gọi là chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra thì đã kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng cũng tiếp tục tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác với nguy cơ cháy nổ đối với loại hình này.
Hệ thống báo cháy từng tầng không hoạt động.
Tận dụng tối đa diện tích để cất chữ đồ, kể cả lối thoát nạn.
Nhiều bình chữa cháy được trang bị nhưng đã quá thời hạn sử dụng.
Thói quen của nhiều hộ dân, nhưng khi cháy nổ xảy ra.
Sẽ khiến cho việc chữa cháy và thoát nạn gặp nhiều khó khăn.

thế nhưng nếu có cháy nổ xảy ra việc thoát nạn qua khu vực này vẫn chưa đảm bảo an toàn

Chúng tôi thì cũng sẽ trao đổi với dân thì cũng nhỏ.
mở rộng cửa này để làm sao trong quá trình không may gặp sự cố
Thì đợt này chúng tôi cũng sẽ rút kinh nghiệm để thứ nhất là đảm bảo làm sao để các hành lang.
cái thứ hai là chỗ khu vực đường đối thoát nạn như thế này
thì các anh lưu ý là không nên bố trí các trậu cây trậu hoa
Này vẫn chưa đảm bảo an toàn. Cái diện tích của cái cửa này nó hơi bé. Đấy, thì các anh mở rộng thêm cửa này để làm sao mà trong quá trình mà không may.
và để đảm bảo công tác an toàn khi có sự cố cháy nổ xảy ra vào khu công tác thoát nạn

Nổ ra và phục vụ công tác thoát nạn thì đây thì các anh nên bố trí thêm thang dây hoặc là dây hạ chậm.
Địa bàn quận Bắc Từ Liêm có khoảng 2.000 căn hộ cho thuê trọ.
Và nhà ở nhiều căn hộ hay còn gọi là trung cư mini.
Điểm chung của nhiều trung cư mini là nằm sâu trong ngõ nhỏ.
Trồng tầng cao để tối ưu lợi nhuận.
Chỉ có một lối ra vào và dùng tầng 1 để xe.
Qua công tác giả soát kiểm tra, nhiều tồn tại thiếu sót cũng đã được chỉ ra.
Đối với cái loại hình nhà ở như này thì quy định.
Thì hiện tại là cũng chưa có rõ ràng.
Do đó là cái khó khăn đầu tiên là cái đường lối thoát nạn.
Tại vì cái khổ đất của một hộ gia đình, của một gia đình thì người ta cũng có hạn.
Do đó khi xây dựng lên họ xây dựng tối đa các cái diện tích xây dựng.
Do đó ảnh hưởng lớn đến việc bố trí các cái cầu thang và hành lang.
Do đó là gây khó khăn cho công tác khi có cháy xảy ra.
Các trung cư mini, nhà thuê trọ trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được kiểm tra.
Và phải xong trước ngày 30 tháng 10. Kết quả sẽ được công khai.
Hôm nay phiên đấu giá biển số xe ô tô lần thứ hai đã diễn ra.
Nhiều biển số đẹp được đấu giá thành công.
Theo công bố của công ty đấu giá Hợp danh Việt Nam thì tổng số tiền chúng đấu giá.
Biển số xe ô tô lần thứ hai là 13,125 tỷ đồng.
Tại phiên đấu giá lần thứ hai này thì đã có 18 biển số xe ô tô được lên sàn đấu giá trực tuyến.
Vào khung giờ khác nhau.
Sáng và chiều thì mỗi buổi đấu giá 9 biển.
Đáng chú ý là biển số trúng đấu giá cao nhất lần này không phải là các biển ngũ quý như lần đầu tiên.
Mà là biển số 68A 29999 của Kiên Giang.
Chúng đấu giá cao nhất là 2,55 tỷ đồng vào sáng nay.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, đã có 3 người trúng đấu giá biển số xe ô tô ở.
Phiên đấu giá thứ nhất đã nộp đủ tiền đấu giá.
Theo dự kiến, trong sáng mai 22 tháng 9 thì 18 biển số xe khác cũng được đưa lên đấu giá trực tuyến.
Trong đó thì có 3 biển số ngũ quý 2, ngũ quý 5 và ngũ quý 7.
Hứa hẹn sẽ là những biển số có giá đấu cao nhất vào ngày mai.
Thưa quý vị, càng gần thời điểm rằm tháng 8 thì sức mua của người tiêu dùng đối với mặt hàng bánh trung thu.
Lại tăng cao. Bên cạnh những loại bánh truyền thống thì nhiều loại bánh giá rẻ hoặc bánh nhập khẩu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng được bày bán công khai, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Mua càng nhiều, chiết khấu càng cao. Dù là bánh ngoại nhưng trên bao bì những hộp bánh trung thu trứng chảy này.
Lại không hề có tem nhãn phụ bằng chữ tiếng Việt.
Trong tất cả các lĩnh vực giáo dục đào tạo, giao thông, đầu tư.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Văn Phi vừa ký văn bản đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban Nhân dân các huyện và thành phố trên địa bàn của tỉnh.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện xử lý việc tổ chức sự kiện, giới thiệu mua bán đất đai trái pháp luật.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân huyện Thống Nhất có báo cáo gửi Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc phát hiện nhiều người tập trung giới thiệu mua bán đất tại khu đất rộng gần 9.000 m2 tại ấp Lộ 25, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên, khi cơ quan chức năng xuất hiện, nhóm người đã rời khỏi nơi tụ tập. Ủy ban nhân dân huyện đã làm việc với chủ sử dụng đất để xử lý về việc tụ tập đông người.
Tiếp đó, tại xã lộ 25, huyện Thống Nhất, Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư BTC thuê mặt bằng để tổ chức sự kiện cho khoảng 200 người, giới thiệu các sản phẩm bất động sản mới, tư vấn cho khách hàng cũ mua đất.
Tuy nhiên, công ty này không cung cấp được các loại giấy tờ pháp lý theo quy định. Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Sở Tài nguyên và Môi trường đôn đốc các sở, ngành, địa phương tổng hợp báo cáo định kỳ hàng quý công tác quản lý nhà nước về đất đai, tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo xử lý trách nhiệm của các tổ chức, cá nhân buông lỏng quản lý đất đai để xảy ra vi phạm.

Đông sự quan tâm của dư luận cũng như cơ quan báo chí. An ninh trật tự được đảm bảo trước trong khu vực tòa án cũng như khu vực tác nghiệp của các cơ quan báo chí.
Trong phiên xét xử sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm khẳng định có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Hằng cùng 4 đồng phạm Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích của tổ chức cá nhân.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Hằng cũng thừa nhận các hành vi đã nêu trong cáo trạng và cho rằng bị cáo sai là do bị kích động.
Chiều nay, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng không xuất hiện mà ủy quyền cho đại diện truyền thông tham dự phiên tòa, trả lời các câu hỏi của hội đồng xét xử.
Phía luật sư của Thủy Tiên Công Vinh cũng cho biết thân chủ của mình sẽ rút lại các yêu cầu bồi thường đối với bị cáo Hằng và chỉ yêu cầu xin lỗi công khai.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm, trong vụ án này, bị cáo Hằng là người trực tiếp rủ rê, bị cáo Quân là người giúp sức cho Hằng và đưa ra lời xúc phạm đối với ông Võ Nguyễn Hoài Linh nên cần có hình phạt nặng hơn so với Nhi, Tâm, Hà.
Tuy nhiên, do các bị cáo thành khẩn khai báo, ngoài ra bị cáo Hằng còn có nhiều giấy khen của các tổ chức xã hội, nên đây là tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Hằng và ba bị cáo Nhi, Hà, Tâm cho rằng bị cáo Hằng phạm tội trong tình trạng bị kích động về tinh thần do bị tấn công trên mạng xã hội nên có hành vi đáp trả.
Đồng thời, bị cáo Hằng có nhiều đóng góp từ thiện, được nhiều bằng khen của các cơ quan tổ chức nên cần xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Dự kiến ngày mai, ngày 22 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ tuyên án.
Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo tạm dừng phiên tòa xét xử vụ kiện giữa đại gia Đức An và cựu sư mẫu Ngọc Thúy để.
Xác minh một số chứng cứ liên quan đến tài sản tranh chấp giữa hai bên. Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra sau ngày 16 tháng 10.
Tại tòa, đại diện ông Nguyễn Đức An một lần nữa đề nghị bà Thúy trả lại 9 căn hộ tại phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Từ đó xác lập tài sản cho hai con chung, hơn 98 tỷ đồng là toàn bộ tiền cho thuê, lợi ích khai thác, sử dụng chính căn hộ này nhiều năm qua.
Theo trình bày của nguyên đơn, nguồn gốc hình thành khối tài sản trên là ông An đã nhiều lần gửi về cho bà Thúy trong số tiền 3 triệu đô la Mỹ.
Về tiền cho thuê này, phía ông An cho rằng từ năm 2007 đến nay, bà Thúy cho các cá nhân tổ chức thuê nhà với giá 3.000 đô la Mỹ.
Trên một tháng trên một căn, tổng giá trị hơn 98 tỷ đồng. Đồng thời cung cấp một số chứng từ thể hiện việc cho thuê.
Song do chứng cứ giao nộp cho tòa là bản photocopy nên phía bị đơn yêu cầu cung cấp các bản chính để đối chiếu.
Chủ tọa cũng xác nhận lại phía nguyên đơn trong các yêu cầu khởi kiện xác lập tài sản riêng đối với một số tài sản và một số khoản tiền.
Hiện phía ông An chỉ cung cấp được chứng cứ trực tiếp là đã chuyển 47 tỷ và khoảng 700 đô la Mỹ cho bà Thúy thông qua ủy nhiệm chi, còn lại không có chứng cứ trực tiếp.
Tại tòa, người đại diện của cựu sư mẫu Ngọc Thúy khẳng định chỉ nhận 47 tỷ đồng và 700 đô la Mỹ của ông An gửi về để mua một số tài sản.
Trong đó có 9 căn hộ nói trên.
Nhưng cựu sư mẫu cho rằng đây là tài sản chung được tạo lập trong quá trình hôn nhân nên phải chia đôi.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã thông báo tạm dừng phiên tòa và sẽ tiếp tục sau ngày 16 tháng 10.
Ngày 21 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa cứu sống một nạn nhân nhảy cầu Sài Gòn.
Trước đó vào lúc 21 h 39 phút ngày 20 tháng 9, nhận được tin báo từ trung tâm chỉ huy 114 có người bị rơi xuống sông tại khu vực cầu Sài Gòn.
Phường 22, quận Bình Thạnh.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông đã xuất một xuồng máy tốc độ cao cùng 6 cán bộ chiến sĩ có mặt tại khu vực xảy ra sự cố.
Trong đêm tối, các chiến sĩ đã sử dụng đèn chiếu sáng, nhanh chóng phát hiện nạn nhân và đã kịp thời cứu được người bị nạn.
Qua tìm hiểu, người bị nạn tên Nguyễn Phúc Vĩ Hùng, sinh năm 2001, thường trú tại ấp 1A, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Vì buồn chuyện gia đình nên Nghĩa Quẩn nhảy cầu tự tử.
Sau khi tìm hiểu sự việc, các chiến sĩ đã hết lòng khuyên bảo, nạn nhân đã ổn định tâm lý, không có vấn đề gì về sức khỏe.
Vậy nên tổ cứu hộ cứu nạn đã bàn giao lại cho công an địa phương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị vừa phát hiện tài xế xe tải vận chuyển 30.000 sản phẩm hàng hóa.
Gồm bánh kẹo, xúc xích, cánh gà, chân gà và táo đỏ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số sản phẩm trên được phát hiện trên xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 50H 11490 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 51R.
Do lái xe Phạm Anh Quang, chú tại xã Cát Tài, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 657 thùng bánh kẹo, 42 thùng xúc xích.
Một thùng cánh gà, 6 thùng chân gà, 186 gói táo đỏ nhãn hiệu nước ngoài, tổng trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ tăng vật và phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sở có tên Tiểu Hồng nằm trên địa bàn, công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và thu giữ.
Gần 1.500 bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, những chiếc bánh này đều không có nhãn mác, tên cơ sở sản xuất, thành phần.
Chỉ có duy nhất hạn sử dụng và ngày sản xuất, tuy nhiên ngày sản xuất cũng không đúng thực tế.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được các loại giấy phép có liên quan đến hoạt động kinh doanh và khai nhận.
Vận chuyển số bánh trên từ Hà Nội về để phân phối lại cho các cơ sở khác phù phép thành bánh trung thu có thương hiệu.
Thưa quý vị, kiên quyết xử lý nghiêm các công trình xây dựng không phép, trái phép và các công trình vi phạm về trật tự xây dựng.
Công trình chưa được thẩm định, phê duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy theo quy định nhưng đã đưa vào hoạt động trên địa bàn thành phố.
Vào ngày 20 tháng 9, Thành ủy Hà Nội đã có chỉ thị về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Chỉ thị của Thành ủy Hà Nội nêu rõ.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, cơ quan doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra cháy nổ.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản trong phạm vi lãnh đạo quản lý của mình.
Tất cả các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải được xử lý nghiêm theo quy định.
Bắt buộc các cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải khắc phục, khi đủ điều kiện mới cho phép hoạt động.
Đồng thời, xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức cố tình đưa dự án, công trình, cơ sở vào sử dụng nhưng không bảo đảm các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc thanh tra kiểm tra hướng dẫn các cơ sở trong diện quản lý được Thành ủy Hà Nội yêu cầu thực hiện nghiêm ngặt, chặt chẽ và tuân thủ theo quy định pháp luật trên nguyên tắc không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Sau vụ cháy trung cư mini với hậu quả thương tâm ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, người dân đổ xô đi mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy khiến cho các sản phẩm này bị đẩy giá lên cao.
Trong khi thực tế thì các thiết bị này có hiệu quả phòng khí độc khi cháy hay không thì không phải ai cũng biết.
Cũng ở trung cư cao tầng nên sau rất nhiều vụ cháy xảy ra, anh Đinh Thế Sơn ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Muốn trang bị cho gia đình một số thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, khi tìm hiểu trên mạng cũng như tại các cửa hàng, anh cũng chưa biết nên mua loại nào bởi có quá nhiều loại và giá cả khác nhau.
Các sản phẩm này thì là đã được theo quy chuẩn nào hay là nó đã được quản lý bởi ai, hay là những cái tiêu chuẩn thì là ai cấp phép hay như thế nào, nên là tôi cũng không biết là những cái sản phẩm đấy thì mình mua về sử dụng thì là hiệu quả đến mức nào. Đấy, nên là tôi cũng rất là băn khoăn. Chỉ cần gõ trên mạng xã hội cụm từ mặt nạ phòng cháy, thang dây sẽ cho ra nhiều hội nhóm fanpage, cá nhân giao bán với đủ chủng loại mẫu mã, giá cả và nguồn gốc xuất xứ.
Theo tìm hiểu của phóng viên, mặt nạ trùm kín mặt được giao bán nhiều nhất, nhưng giá cả mỗi nơi mỗi khác.
Loại này trước đây chỉ có giá 60.000 đồng một chiếc, thì nay lên 80.000 đến 100.000 đồng một chiếc.
Có nơi bán 200.000 đến 300.000 đồng.
Chiếc. Để phân biệt chất lượng của các thiết bị báo cháy đối với một người tiêu dùng bình thường thì rất khó, vì cái chất lượng phụ thuộc vào các cái linh kiện.
Thì cách dễ nhất để người dân chúng ta phân biệt giữa hàng chất lượng kém và hàng chất lượng tốt.
Đấy là trên sản phẩm cần phải có tem kiểm định của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cấp.
Có mã QR và có thể tra cứu được bằng điện thoại di động của bất kỳ ai.
Theo chuyên gia về phòng cháy chữa cháy, ngoài việc trang bị các loại thiết bị cơ bản như mặt nạ thang dây.
Bình chữa cháy. Người dân cần tham gia tập huấn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Nâng cao tinh thần cảnh giác và ý thức để tránh hỏa hoạn xảy ra.
Nếu không có mặt nạ lọc độc thì có thể dùng khăn rẻ dấp vào nhúng vào nước và hô hấp qua đó để lọc bớt những cái khí độc hại mà mình không nhìn thấy.
Đối với những cái tầng mà thấp, ví dụ như là từ tầng 3 trở xuống thì có thể sử dụng thang dây để trèo xuống.
Hoặc là có thể sử dụng dây thừng để mà đối với những người có kỹ năng.
Có sức khỏe để có thể thoát xuống phía dưới.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung cũng như kiến thức an toàn phòng cháy cháy là yêu cầu bắt buộc đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự tin, bình tĩnh và giải quyết các tình huống từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Trước tình hình giá cả mặt hàng thiết bị phòng cháy chữa cháy đang nhảy múa.
Nhiều nơi có tình trạng găm hàng tăng giá, bán hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra.
Xử lý vi phạm, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân nên đề cao cảnh giác, cần tìm hiểu kỹ để tránh mua phải thiết bị giả, kém chất lượng.